Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do hội tụ gió trên cao có khả năng thiết lập trở lại nên từ chiều tối nay.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ, mưa rông sẽ tăng trở lại.
Trong đó một số nơi như Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng.
Có khả năng xảy ra mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 40 đến 80 mm trên một đợt, có nơi là trên 80 mm.
Vì vậy người dân cần hết sức đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất đá.
Mặc dù có mưa, nhưng thời điểm mưa chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối.
Nên nền nhiệt độ tại khu vực Bắc Bộ lại có phần tăng nhẹ.
Trưa chiều mai đạt ở ngưỡng là 28 ba mươi một độ, có nơi còn vượt ngưỡng 31 độ.
Lui xuống các tỉnh thành miền Trung, suốt dọc khu vực từ Thanh Hóa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Về chiều tối chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Nhưng người dân vẫn nên đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng gia tăng.
Cao nhất ngày mai trên toàn miền Trung ở mức là 33 ba mươi năm độ.
Xa ở phía Nam, do gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh.
Nên mưa rông vào lúc chiều tối tại cả Tây Nguyên và Nam Bộ cũng sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa với lượng khá, đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân tại đây cũng cần đề phòng với nguy cơ xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp.
Nền nhiệt độ tại đây chưa có nhiều biến động.
Cao nhất trong ngày mai tại khu vực Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 34 độ.
Đến với thông tin trên biển, tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều phổ biến có mưa rào và rông rải rác, làm giảm tầm nhìn xa xuống từ 4 đến 10 km.
Trong mưa rông cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Gió Tây Nam đến Nam ở mức cấp 4, cấp 5.
Nên nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm có mưa rào và dông rải rác, trong cơn.
Có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Ban ngày thì nhiều mây, có lúc có mưa.
Nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.